Theo Công an thành phố Hà Nội, Đại úy Lê Thị Hiền, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự phản ứng nhanh.
Thuộc công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, người gây mất trật tự tại sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày 11 tháng 8 vừa qua đã bị Đảng bộ quận Đống Đa khai trừ đảng.
Trước đó, sau khi xem xét mức độ vi phạm của Đại úy Lê Thị Hiền, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an Hà Nội.
Đã quyết định giáng hai cấp bậc hàm từ đại úy xuống trung úy và yêu cầu xuất ngũ đối với nguyên đại úy này.
Theo diễn biến của vụ việc, Đại úy Lê Thị Hiền đã mắng chửi nhân viên hàng không ở cảng hàng không quốc tế.
Tân Sơn Nhất, tp Hcm vào ngày 11 tháng 8. Bà Hiền đã bị lập biên bản và xử phạt 200.000 đồng.
Về hành vi gây mất trật tự. Tới ngày 23 tháng 8, bà Hiền bị đình chỉ công tác 30 ngày.